Và các bạn đang theo dõi những thông tin cập nhật mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Quý vị và các bạn thân mến,
Sau khi ghi nhận hàng loạt ca mắc mới trong cộng đồng, đặc biệt là ở ổ dịch Phú Đô, trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Quận cho biết sẽ tập trung triển khai các biện pháp khoanh vùng, nâng cấp độ dịch lên mức 3, phong tỏa chặt chẽ 6 điểm tại 3 tổ dân phố, triển khai lấy mẫu diện rộng.
Trong ngày 9 tháng 11, Hà Nội ghi nhận số ca mắc COVID-19 cao kỷ lục 222 ca, trong đó hơn 100 ca ngoài cộng đồng.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội, từ ngày 22 tháng 10 đến nay, thành phố có 12 chùm ca bệnh ổ dịch.
Nhiều ca chưa rõ nguồn lây được phát hiện qua sàng lọc, ho, sốt ngoài cộng đồng.
Tuy nhiên, một bộ phận người dân đang có.
Biểu hiện lơ là, chủ quan, chưa tuân thủ nghiêm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Ngay trong sáng ngày 10 tháng 11, trước khu vực nhà hát lớn Tràng Tiền, Hoàn Kiếm từng tốp 5 đến 10 người đến chụp ảnh nhưng không đeo khẩu trang.
Các quán trà đá vỉa hè xung quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm, quận Hoàn Kiếm hoạt động nhộn nhịp ngay từ đầu giờ sáng.
Khách đến uống nước không tuân thủ giãn cách, thậm chí còn sử dụng chung một điếu cày.
Chung tình trạng trên, quán trà chanh tại phố Tạ Hiện có hơn chục khách ngồi san sát nhau trên vài mét vỉa hè.
Tại các quán cà phê ăn uống đều được chủ quán dán mã QR ở nơi dễ nhìn, dễ thấy, nhưng dường như bị các khách đến quán bỏ quên.
Anh Lương Viết Tê, 30 tuổi, Hoàng Mai, Hà Nội cho biết, cũng thấy trên TV, báo nói đến chuyện phải quét mã QR khi vào quán ăn, siêu thị, nhưng thực tế không thấy nhiều người quét.
Bản thân mình cũng không quét mã QR nếu nhân viên nhà hàng không nhắc.
Tâm lý thì cũng lo lo, nhưng thú thật mình chưa có thói quen phải quét mã, anh T chia sẻ.
Ổ dịch tại Shopee Express có 370 F1, gây áp lực lớn trong xử lý dịch.
Theo lãnh đạo quận Long Biên, Hà Nội, công tác phòng chống dịch tại Shopee Express thuộc khu công nghiệp Đại Từ còn yếu, không cung cấp được sơ đồ làm việc.
Nên khi có F0 rất khó xác định được trường hợp F1, vì vậy số F1 tại đây lên đến 370 người, gây áp lực lớn trong xử lý dịch tại địa bàn.
Ngày 9 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh đi kiểm tra công tác phòng chống dịch tại hai điểm nóng trên địa bàn huyện Gia Lâm và quận Long Biên.
Báo cáo Chủ tịch thành phố tại buổi kiểm tra, đại diện xã Ninh Hiệp, Gia Lâm, Hà Nội cho biết, đêm ngày 30 tháng 10 năm 2021.
Xã nhận thông tin từ bộ phận y tế về việc phát hiện ca nhiễm đầu tiên trên địa bàn.
Và từ đó cho đến ngày 8 tháng 11, trên địa bàn xã liên tiếp phát hiện nhiều ca nhiễm không rõ nguồn lây.
Theo đại diện xã Ninh Hiệp, xã xác định mức độ dịch ở mức độ 4, nguy cơ rất cao.
Hiện xã đã phong tỏa diện hẹp với 4 thôn, phong tỏa diện rộng với 2 thôn.
Diễn biến tình hình dịch tại xã vẫn phức tạp và lan rộng.
Ngay khi phát hiện các ca bệnh, xã đã chủ động khoanh vùng, dập dịch và được người dân nghiêm túc chấp hành.
Bản thân các hộ kinh doanh cũng chủ động đóng cửa để tập trung phòng chống dịch trên địa bàn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết, chùm ca bệnh tại xã Ninh Hiệp đang diễn biến phức tạp, đã có 176 ca bệnh phát sinh từ chùm này.
Trước diễn biến phức tạp tại ổ dịch này, ông Ngọc Anh đề nghị huyện phải quán triệt các chỉ đạo của thành ủy.
Ủy ban nhân dân thành phố, Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố xác định rõ cấp độ dịch để có biện pháp tương ứng.
Đảm bảo quản lý và khống chế chặt nguy cơ lây lan trên địa bàn.
Tại khu công nghiệp Hà Nội Đại Từ, Long Biên, Hà Nội, đại diện khu công nghiệp cho biết.
Tối ngày 4 tháng 11 đã phát hiện một số ca dương tính tại kho hàng của công ty Shopee Express.
Địa phương đã thực hiện các biện pháp chống dịch, khoanh vùng, phong tỏa kho hàng và đến nay đã xác định có trên 370 F1 hiện đang ở trong công ty.
Đại diện Shopee Express cho biết, tình hình trong khu phong tỏa ổn định, doanh nghiệp đã sắp xếp ăn ở.
Nghỉ ngơi cho cán bộ, công nhân với tổng số trên 570 người và đang nỗ lực phối hợp với chính quyền trong công tác phòng chống dịch.
Lãnh đạo quận Long Biên cho biết công tác phòng chống dịch tại Shopee Express thuộc khu công nghiệp Đại Từ còn yếu.
Không cung cấp được sơ đồ làm việc nên khi có F0 rất khó xác định được trường hợp F1.
Vì vậy, số F1 tại đây lên đến 370 người, gây áp lực lớn trong xử lý dịch tại địa bàn.
Theo lãnh đạo quận Long Biên, đây là cơ chế điều hành doanh nghiệp, quản lý nhân sự doanh nghiệp còn thiếu.
Và đề nghị có chế tài mạnh với doanh nghiệp thiếu chuẩn bị các phương án phòng chống dịch.
Sau khi nghe các đơn vị ở quận Long Biên báo cáo, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Chu Ngọc Anh nhấn mạnh.
Các cấp chính quyền, thành phố luôn quan tâm, hỗ trợ doanh nghiệp về mọi mặt.
Tuy nhiên, doanh nghiệp cũng phải chấp hành nghiêm các quy định về công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Nếu không đảm bảo tương ứng biện pháp phòng chống dịch cho sản xuất, an toàn, kiểm soát hiệu quả là dừng sản xuất.
Cả hệ thống chính trị nỗ lực ngày đêm mà các doanh nghiệp không chấp hành thì mọi công sức.
Nỗ lực của chính quyền, nhân dân thành phố khó có thể giữ vững được, ông Ngọc Anh nói.
Thưa quý vị và các bạn, sau một thời gian mở cửa trở lại, chúng ta lại có nguy cơ phải đối mặt với đợt bùng phát dịch COVID-19 mới.
Sau khi nhận số ca mắc cao kỷ lục, Hà Nội đã khẩn trương nâng cấp độ dịch lên cấp 3. Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Báo cáo tại cuộc họp giao ban trực tuyến Sở Chỉ huy quận Nam Từ Liêm, Hà Nội về công tác phòng chống dịch COVID-19 ngày 9 tháng 11.
Trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm Nguyễn Anh Tuấn cho biết.
Từ đầu năm 2021 đến ngày 9 tháng 11, quận ghi nhận tổng số 106 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 đến nay, quận ghi nhận 93 ca, đặc biệt trong 3 ngày.
Ngày 7, ngày 8 và ngày 9 tháng 11, các ca bệnh tăng đột biến, đặc biệt tại phường Phú Đô.
Ông Tuấn dự báo tình hình dịch tiếp tục phức tạp tại phường Phú Đô.
Trong thời gian tới, quận sẽ tập trung toàn lực triển khai các biện pháp khoanh vùng, xử lý ca bệnh.
Tại ổ dịch phường Phú Đô, nâng cấp độ dịch lên mức độ 3.
Phong tỏa chặt chẽ 6 điểm tại 3 tổ dân phố 1, 5, 6, đồng thời triển khai lấy mẫu diện rộng.
Khẩn trương truy vết các đối tượng nguy cơ F1, F2 và người liên quan để bóc tách kịp thời F0 ra khỏi cộng đồng.
Cách ly ngay F1, F2 theo quy định, xử lý ca bệnh, ổ dịch theo quy định.
Với phương châm khoanh vùng phong tỏa hẹp, xét nghiệm diện rộng.
Kết luận cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Nam Từ Liêm Nguyễn Huy Cường nhấn mạnh.
Hiện tại quận cần thực hiện song hành hai nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết và phòng chống dịch Covid-19.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận đề nghị các thành viên sở chỉ huy quận.
Và sở chỉ huy các phường cần có quan điểm, thái độ rõ ràng, bình tĩnh để đưa ra được những nhận định.
Đánh giá và xây dựng kế hoạch tổ chức triển khai các hoạt động chuyên môn nhằm đảm bảo thực hiện các nhiệm vụ một cách đồng bộ, xuyên suốt.
Ông Cường yêu cầu các cơ quan y tế phải cung cấp tài liệu khuyến cáo để người dân trên địa bàn hiểu.
và nhận biết được về sự nguy hiểm của tình hình dịch COVID-19.
Đối với các khu cách ly trên địa bàn, ngành y tế quận phối hợp với các đơn vị xem xét.
Chuẩn bị phương án, kịch bản để kích hoạt khu cách ly trường Trung học phổ thông Trí Đức.
Trước đó, tối ngày 9 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội tại quận Nam Từ Liêm ghi nhận 30 ca dương tính SARS-CoV-2.
Trong đó chùm liên quan ổ dịch phường Phú Đô có 11 ca.
Trước tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, thành phố Hà Nội dự kiến sẽ thành lập 508 trạm y tế lưu động.
Trong đó có 20 trạm y tế xã được đặt tại khu công nghiệp, khu chế xuất.
Việc kích hoạt các trạm y tế lưu động nhằm góp phần quan trọng vào công tác phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Đến nay, nhiều quận huyện trên địa bàn đã thành lập các trạm y tế lưu động.
Đồng thời kích hoạt và tổ chức diễn tập với các tình huống giả định khi xuất hiện các chùm ca COVID-19.
Trong khu dân cư và khu công nghiệp trên địa bàn.
Các buổi diễn tập đã diễn ra thành công, đáp ứng được yêu cầu về quản lý, theo dõi và chăm sóc người mắc COVID-19.
Đáp ứng khi công nhân có triệu chứng nghi ngờ mắc COVID-19.
Phản ứng khi người dân mắc virus SARS-CoV-2 có diễn biến nặng cần xử lý kịp thời, khám chữa bệnh thông thường cho người dân.
Theo Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Văn Trung, để hoạt động hiệu quả.
Một số trạm y tế lưu động cần xây dựng quy chế làm việc, phân công công việc cụ thể cho từng cán bộ.
Đồng thời, niêm yết lịch trực, đường dây nóng, có biểu hiện, biển chỉ dẫn đặt ở nơi dễ nhìn.
Quý vị và các bạn thân mến, dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Hàng ngày, chúng ta vẫn phải ghi nhận những ca mắc mới chưa rõ nguồn lây trong cộng đồng.
Vậy hơn ai hết, mỗi người dân cần tự giác, nâng cao ý thức phòng chống dịch.
Thực hiện đúng 5K và các khuyến cáo của Bộ Y tế để bảo vệ bản thân và gia đình.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp.